Quyết liệt hiệu quả từng biện pháp phòng chống dịch trên từng địa bàn cụ thể.
Trong đó có việc cho shipper giao hàng liên quận huyện từ 6 giờ đến 21 giờ mỗi ngày.
Đối với các hoạt động sinh hoạt thể dục thể thao tại công viên thuộc khu dân cư.
Chung cư thuộc các vùng xanh. Thành phố giao Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Xem xét quyết định cho phép hoạt động trở lại nếu đảm bảo các quy định an toàn phòng chống dịch.
Và nguyên tắc 5K.
Đối với các địa bàn đã cơ bản kiểm soát được dịch gồm quận 7 và hai huyện Củ Chi, Cần Giờ.
Thành phố cho phép được thực hiện thí điểm các hoạt động như cho phép người dân đi chợ một lần mỗi tuần.
Bổ sung các lĩnh vực sản xuất kinh doanh được hoạt động nhưng phải tuân thủ bộ tiêu chí an toàn.
Đặc biệt, thành phố Hồ Chí Minh thí điểm triển khai thực hiện thẻ xanh Covid-19 gắn với mã QR cá nhân.
Việc thí điểm phải đảm bảo nguyên tắc 5K và xét nghiệm kháng nguyên định kỳ.
Thời gian qua đã diễn ra tình trạng lợi dụng xe gắn mã QR luồng xanh để chở hàng cấm.
Thậm chí là vận chuyển trái phép người từ vùng dịch.
Do đó, công tác kiểm soát tại các chốt chặn đang vào giai đoạn cao điểm.
Không để tái diễn các hành vi vi phạm, ghi nhận tại Hậu Giang.
Trong một tháng qua, lực lượng chốt chặn kiểm soát Covid-19 tại các cửa ngõ vào tỉnh Hậu Giang.
Phát hiện nhiều trường hợp xe gắn mã QR luồng xanh chở thuốc lá lậu.
Đã có tài xế bày cách cho người trên xe.
Đeo khăn tang nhằm thuyết phục qua chốt.
Do đó, công an Hậu Giang tổ chức cao điểm kiểm tra.
2 tuần ra quân đã tổ chức trên 760 cuộc tuần tra kiểm soát trên đường thủy và đường bộ.
Với gần 2.700 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia, lập biên bản vi phạm 273 trường hợp.
Phạt tiền 142 trường hợp với các lỗi vi phạm như về tốc độ, không giấy phép lái xe.
Quá tải với số tiền trên 220 triệu đồng.
Những cái phương tiện mà có cái biểu hiện nghi vấn là chở người trên phương tiện.
Từ vùng dịch về để làm sao là kịp thời phát hiện và có cái biện pháp xử lý theo quy định của pháp luật.
Làm tốt công tác điều tra cơ bản tuyến địa bàn để làm tốt công tác phòng ngừa.
Cũng như các loại tội phạm hoạt động trên các tuyến giao thông đường bộ, đường thủy.
Thực hiện tốt cái công tác phòng chống đua xe trái phép trên địa bàn.
Việc siết chặt kiểm tra xe mã QR luồng xanh còn đi kèm với công tác đảm bảo an toàn giao thông.
Do đó, lực lượng địa phương đạt một số kết quả tích cực khác.
tám tháng đầu năm hai nghìn hai mươi
Toàn tỉnh xảy ra 58 vụ tai nạn giao thông, giảm hai tiêu chí về số vụ và số người bị thương.
So với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Tiền đề để địa phương tiếp tục kéo giảm tai nạn giao thông ở cả ba tiêu chí.
Từ 5% trở lên so với năm trước và cho những năm tiếp theo.
Chuyển sang tin tức về an ninh trật tự.
Công an huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai vừa phối hợp với Công an tỉnh Đắk Lắk.
Bắt giữ Phạm Văn Bính, 25 tuổi, về hành vi giết người khi đang lẫn trốn.
Tại xã Thiền Tân, huyện Vĩnh Cửu.
Trước đó ngày 11 tháng 9, Công an tỉnh Đắk Lắk liên hệ công an huyện Vĩnh Cửu.
Đề nghị phối hợp hỗ trợ truy tìm bắt giữ Phạm Văn Bính.
Theo lệnh bắt của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắc.
Do trước đó, Bính đã có hành vi giết người rồi bỏ trốn khỏi nơi cư trú.
Mới đây, công an huyện Vĩnh Cửu đã cử lực lượng trinh sát nhiều kinh nghiệm.
Phối hợp cùng tổ công tác của công an tỉnh Đắk Lắc.
Khẩn trương tiếp cận bất ngờ khống chế bắt gọn đối tượng Bính.
đang thuê trọ ở ấp Ông Hường, xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu.
Để bàn giao công an tỉnh Đắk Lắk di lý về địa phương xử lý theo quy định.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp Hcm vừa có tờ trình gửi Ủy ban Nhân dân thành phố.
Về phương án hỗ trợ người có hoàn cảnh khó khăn do dịch Covid 19 sau ngày 15 tháng 9.
Với mức dự kiến là 1 triệu đồng một người một lần.
Đây là gói hỗ trợ trong đợt 3.
Song thực tế thì các đợt trước đó người dân vẫn chưa thể tiếp cận được.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình.
Công an Nhân dân.
Xóm trọ tại địa chỉ 61/10 đường số 48 phường Hiệp Bình Chánh.
Thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh là nơi gần 20 lao động nghèo đang thuê trọ.
Do ảnh hưởng dịch, tất cả đều bị thất nghiệp.
Tiền dự phòng gần cạn kiệt.
Mặc dù đã nhiều lần đăng ký với địa phương, song chưa ai nhận được gói trợ cấp nào.
Tạm trú ở đây thì lâu rồi, khoảng trên 10 năm rồi.
Còn trong cái đợt dịch này thì có những.
Hỗ trợ về lương thực thì là có, và còn cái hỗ trợ về tiền thì chưa nhận được.
Cho dù chúng tôi đã làm rất là nhiều cái danh sách mà gửi lên trên tổ trưởng.
Thời gian làm cũng có dư chút đỉnh á, để qua mùa dịch, nhưng mà dịch kéo dài quá thì tôi cũng không biết làm sao thôi.
Cố gắng thu xếp gói ghém nhưng mà như các anh biết đấy.
Cái khu trọ của chúng tôi thì nó cũng không phải là có cái điều kiện khá giả gì.
Nên là việc duy trì là khó khăn.
Bây giờ hiện tại thì vẫn còn tạm tạm ấy, nhưng mà về một thời gian nữa thôi.
Khoảng nửa tháng nữa thì không biết như thế nào.
Cách đó không xa, tại tổ 40 cũng thuộc phường Hiệp Bình Chánh.
Có hơn 30 hộ dân đang thuê trọ chưa được nhận trợ cấp theo gói 1.500.000 đồng.
Khi phóng viên có mặt, đại diện tổ khu phố đã ghi lại danh sách để phản hồi lên cấp trên.
Tôi chưa có nhận được gói hỗ trợ nào.
Trước tôi làm công ty nhưng mà do dịch bây giờ tôi nghỉ làm nay cũng 4 tháng rồi.
Nhiều lúc cho xong rồi, cho đến 2 lần, 3 lần rồi, người ta vẫn là nói là chưa có cho lần nào.
Thì nói chung là cái áp lực cho tổ và khu phố rất là nhiều.
Trong 3 đợt đầu nhận cái tiền hỗ trợ Covid đợt 1, đợt 2, đợt 3.
Thì tổ nắm được cái danh sách đó.
Nhưng mà đến cái đợt thứ tư thì là phường chủ động lấy số điện thoại.
Trong cái danh sách hồ sơ mà đã đăng ký gói hỗ trợ.
Tức là điện thoại người dân ra khu phố 6 là coi như là nhận tiền trực tiếp luôn.
Còn tổ không biết gì hết.
Cho nên cái phần sau này á, từ cái đợt thứ tư trở về sau này là coi như là tổ hoàn toàn không có biết.
Không biết những cái danh sách đó người nào đã nhận rồi hoặc là chưa nhận.
Về vấn đề giải ngân các gói hỗ trợ.
Ủy ban nhân dân phường Hiệp Bình Chánh cho biết.
Địa phương còn khoảng 30% người dân thuê trọ chưa nhận được trợ cấp 1.500.000 đồng.
Nguyên nhân là do nguồn kinh phí phân bổ về địa phương chưa đủ.
Và một số trường hợp tiếp nhận danh sách trễ hoặc chưa tiếp nhận danh sách.
Còn tại phường Hiệp Phú, thành phố Thủ Đức thì khác.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường đã trực tiếp xuống điểm phát tiền hỗ trợ để giám sát, giải thích cho người dân.
Cái diện được hỗ trợ của mình thì mình đang có nhiều diện.
Thứ nhất là các hộ chia theo lao động tự do thuộc mình gọi tắt là 6 nhóm.
Thì 6 nhóm đó đã chi dứt điểm rồi.
Còn bây giờ đang cái trường hợp là hộ lao động khó khăn.
Thì các trường hợp này thì.
Phần lớn là do người dân người ta chưa nắm thông tin và có những văn bản mới.
Thì đặc biệt là những đối tượng sinh viên.
Sinh viên là một quy định mới của đối tượng được hỗ trợ.
Thì các đối tượng này thì phường cũng thực hiện theo cái quy định.
Và cái chia cho hộ dân ngay khi nhận được cái dự toán kinh phí và cái duyệt chính sách của thành phố Thủ Đức.
Từ khi dịch bùng phát đến nay, tp hcm đã triển khai ba gói hỗ trợ.
Với mức 1.500.000 đồng một người cho đối tượng lao động tự do.
Người mất việc, hộ nghèo.
Mới đây ngày 15 tháng 9, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp Hcm đã có tờ trình.
Gửi Ủy ban Nhân dân thành phố phương án hỗ trợ người có hoàn cảnh khó khăn do dịch Covid 19.
Sau ngày 15 tháng 9, với mức dự kiến 1 triệu đồng một người một lần.
Theo thống kê của thành phố, hiện có khoảng 2 triệu hộ dân với 7,1 triệu người.
Có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn và khoảng 450.000 người đang lưu trú bị mất việc làm.
Không còn thu nhập, gặp khó khăn.
Cần thành phố hỗ trợ kịp thời.
Cán bộ chiến sĩ Cục An ninh Nội địa Bộ Công an phối hợp cùng với các đơn vị vừa trao tặng.
Tấn nhu yếu phẩm cho bệnh viện dã chiến Phước Lộc, nơi điều trị cho bệnh nhân Covid-19.
Ở huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Đại diện Cục An ninh Nội địa cho biết, rau củ và gạo được trao cho lực lượng tuyến đầu.
Tại bệnh viện giải chiến tiếp nhận, rồi từ đó cung cấp cho các bệnh nhân đang điều trị tại đây.
Cục An ninh Nội địa là một trong những đơn vị sớm nhất đã chủ động cử cán bộ tăng cường.
Cho thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương phía Nam khi dịch Covid-19 bùng phát trở lại.
Cùng với việc thực hiện nhiệm vụ tuyến đầu, đồng thời sẻ chia với những khó khăn.
Của đội ngũ y bác sĩ, cán bộ chiến sĩ và người dân sống trong vùng bị cách ly phong tỏa.
Cục An ninh Nội địa đã vận động và tổ chức nhiều đợt trao tặng hàng chục tấn gạo và rau củ quả. Thưa quý vị.
Hơn 2 tháng thực hiện giãn cách xã hội, Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Đã nêu cao tinh thần trách nhiệm vừa phòng chống dịch vừa đảm bảo an ninh trật tự.
Không chỉ vậy thì nhiều việc làm thiết thực, nghĩa cử cao đẹp đã được các chiến sĩ công an.
Thực hiện và để lại dấu ấn tốt đẹp trong quần chúng nhân dân.
Mô hình chuyến xe nghĩa tình không đồng do công an xã Bào Trâm vận hành.
Nhằm hỗ trợ người bệnh đi cấp cứu trong bối cảnh thực hiện giãn cách xã hội.
Phòng chống dịch Covid 19 với ý nghĩa góp phần bảo vệ sức khỏe cho người dân.
Các phương tiện tham gia vận chuyển là phương tiện cá nhân của các chiến sĩ công an, quân sự xã. Xã Bàu Trâm thì xa trung tâm Phố Long Khánh, xa rất là xa bệnh viện, từ xã mà.

Nhờ sự giúp đỡ nhiệt tình, ấm áp tình người giữa mùa dịch của các chiến sĩ công an.
Dân quân xã mà nhiều người đã được chở tới bệnh viện cứu chữa kịp thời và thuận lợi.
Đến nay đã được xuất viện và sức khỏe dần hồi phục.
Với việc làm thiết thực kịp thời, chuyến xe nghĩa tình không đồng đã tạo thành sợi dây kết nối bền chặt hơn.
Giữa chính quyền địa phương với các tầng lớp nhân dân, tin tưởng cùng đồng hành với địa phương.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh Covid 19, góp phần xây dựng hình ảnh đẹp.
Về người chiến sĩ công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.

Người dân tại thành phố Hồ Chí Minh phản ánh hiện có nhiều website, trang thông tin đăng tải.
Việc các cơ sở trung tâm đào tạo và sát hạch giấy phép lái xe tại khu vực thành phố Hồ Chí Minh.
Quảng cáo bao đậu như là http hocthilaixe com.
Nhưng thực chất đây là những website mạo danh.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm lưu ý người dân không nên tin vào những lời chèo kéo trên các trang web giả mạo.
Khi cần học lái thì người dân chủ động vào website của Sở Giao thông Vận tải.
Để chọn trung tâm đào tạo và sát hạch lái xe.

Ngoài ra, để chấn chỉnh tình trạng này, Sở Giao thông Vận tải sẽ phối hợp với các đơn vị liên quan.
Liên tục kiểm tra, xử lý các văn phòng tuyển sinh đào tạo lái xe giả mạo trên địa bàn.
Với mức vốn đầu tư dự kiến gần 9.000 tỷ đồng, cầu Trần Hưng Đạo, cây cầu BOT đầu tiên bắc qua sông Hồng của thủ đô.
Dù mới vừa được Tổng Công ty Tư vấn Thiết kế Giao thông Vận tải hoàn thiện thiết kế.
Thế nhưng ngay lập tức đã thu hút sự chú ý của dư luận.
Chưa bàn tới vị trí, phương án kỹ thuật, mọi sự chú ý đều hướng về phương án kiến trúc.
Mang phong cách Đông Dương của cây cầu này.
Có 3 phương án thiết kế được đưa ra với tên gọi Người chủ soái, Cánh hạc bay và Sứ Đông Dương.
Theo Tổng công ty Tư vấn Thiết kế Giao thông Vận tải, phương án xứ Đông Dương đã được 13 trên 15 thành viên.
Hội đồng tuyển chọn và được đề xuất làm phương án kiến trúc cho cầu Trần Hưng Đạo.
Theo thuyết minh, kiến trúc cầu mang phong cách cổ điển xứ Đông Dương, kết nối trục cảnh quan đường Trần Hưng Đạo.
Với các công trình kiến trúc kiểu Pháp, bờ bắc khu vực phát triển mới của Bắc sông Hồng.
Theo đề xuất, cầu Trần Hưng Đạo có chiều dài khoảng 5,5 km.
Ubnd tp Hà Nội đã giao công ty cổ phần Him Lam lập hồ sơ đề xuất chủ trương đầu tư.
Báo cáo nghiên cứu tiền khả thi dự án cầu Trần Hưng Đạo theo hình thức PPP.
Loại hợp đồng BOT xây dựng kinh doanh chuyển giao, trình cấp có thẩm quyền thẩm định phê duyệt chủ trương đầu tư.
Sau hơn 2 tháng phải tạm dừng để phòng chống dịch COVID-19.
Các hoạt động vận tải hành khách công cộng trên địa bàn tỉnh Phú Yên đã được cho phép hoạt động trở lại trong phạm vi nội tỉnh.
Theo đó, các loại hình vận tải bằng ô tô, xe buýt, xe hợp đồng, taxi được vận chuyển hành khách.
Trong nội tỉnh từ ngày 14 tháng 9, trừ các địa phương đang thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16.
Là phường 6, phường Phú Thạnh, thành phố Tuy Hòa và xã An Chấn, huyện Tuy An.
Các xe được yêu cầu vận chuyển không quá 50% sức chứa.
Sở Giao thông Vận tải Phú Yên yêu cầu các bến xe chỉ xác nhận cho các xe lưu thông tuyến nội tỉnh.
Không xác nhận cho phương tiện vận chuyển hành khách liên tỉnh.
Các đơn vị chức năng tăng cường kiểm tra xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Thưa quý vị.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, Hà Tĩnh đã chủ động tăng cường kiểm soát.
Nhằm hạn chế thấp nhất việc lây lan dịch bệnh, ảnh hưởng tới sức khỏe và cuộc sống của người dân.
Đồng thời lực lượng chức năng cũng thực hiện nhiệm vụ kiểm soát tại các chốt phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Cũng như thực hiện các giải pháp để hỗ trợ và tạo điều kiện thuận lợi cho các hoạt động sản xuất.
Kinh doanh, lưu thông hàng hóa của các doanh nghiệp khi đi qua, đi vào địa bàn.
Gần như ngày nào trong tuần, anh Hà cũng lưu thông qua địa bàn Hà Tĩnh rất nhiều lần.
Tuy vật liệu xây dựng không phải là mặt hàng thiết yếu nhưng có đầy đủ các giấy tờ kiểm dịch theo quy định.
Nên khi đi qua chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 tại xã Kỳ Nam, thị xã Kỳ Anh.
Anh đều được các lực lượng chức năng ở đây tạo điều kiện kiểm tra nhanh để việc vận chuyển hàng hóa của anh được diễn ra thuận lợi.
Với phương châm đảm bảo an toàn kiểm soát dịch bệnh nhưng không gây phiền hà, rắc rối cho người dân và phương tiện tham gia giao thông.
Đặc biệt là tránh dẫn tới tình trạng ùn ứ hàng hóa, ùn tắc giao thông.
Tại chốt kiểm tra phòng chống dịch COVID-19 trên tuyến quốc lộ 1A địa phận xã Kỳ Nam, thị xã Kỳ Anh.
Lực lượng cảnh sát giao thông thuộc phòng cảnh sát giao thông công an Hà Tĩnh đã triển khai thực hiện công tác kiểm tra nhanh gọn.
Cho người dân và phương tiện, hàng hóa khi lưu thông qua chốt để đi vào và đi qua địa bàn Hà Tĩnh. Vận chuyển cát ở Quảng Bình, Kỳ Hóa qua chốt phía Nam bên đổ chốt là tạo điều kiện linh hoạt nhanh nhẹn xe đi qua, xe ô tô chạy gạt trong bên chỗ mặt hàng thiết yếu bên ở chốt lòng.
Tôi chạy từ Lâm Đồng ra Nam Định. Tôi đi qua rất nhiều các tỉnh. Bây giờ tôi đi qua địa bàn Hà Tĩnh thì các lực lượng chức năng rất linh hoạt để kiểm tra giấy tờ nhanh chóng cho xe tôi lưu thông nhanh chóng ạ. Để đảm bảo hiệu quả trong công tác kiểm soát dịch bệnh, tất cả các phương tiện khi đi qua chốt kiểm dịch.
Đều phải dừng lại để khai báo y tế và kiểm tra các điều kiện để đi qua, đi vào địa bàn.
Nếu phương tiện vận chuyển hàng hóa có thẻ nhận diện luồng xanh thì được đi ngay.
còn những phương tiện không thuộc chốt kiểm dịch thì đều phải dừng lại để khai báo y tế
Trường hợp luồng xanh thì vẫn được tạo điều kiện lưu thông qua chốt nếu như các lái xe và người ngồi trên phương tiện.
Đảm bảo đủ các yêu cầu về phòng chống dịch covid.
nếu những trường hợp tả hang hoặc bóc hang ở tại địa bàn tỉnh thì phải khai báo y tế đầy đủ để sau này làm tốt cho công tác phòng chống dịch
Để kiểm soát phòng chống hiệu quả dịch bệnh lây lan, lực lượng chức năng tại các chốt kiểm dịch trên các tuyến giao thông huyết mạch.
Tại địa bàn Hà Tĩnh luôn túc trực 24 trên 24 tại chốt.
Là địa phương có vị trí địa lý đặc thù, lượng hàng hóa lưu thông từ Nam ra Bắc di chuyển qua địa bàn Hà Tĩnh luôn ở mật độ cao.
Vì thế, việc tạo điều kiện thuận lợi với các cách làm linh động, vừa đảm bảo an toàn chống dịch, vừa rút ngắn thời gian kiểm tra.
Không gây ủn ứ phương tiện giao thông hàng hóa đã khiến tuyến giao thông huyết mạch qua địa bàn tỉnh.
Luôn giữ vững được tốc độ lưu thông, tạo điều kiện tốt cho phát triển kinh tế xã hội của vùng.
Thưa quý vị và các bạn, sau mấy chục năm đứng trên bục giảng của 11 trường đại học trên cả nước.
cũng như thuyết trình mục giảng của mười một trường đại học trên cả nước

Giờ đây tiến sĩ Mỹ học Thế Hùng bằng sự nhiệt huyết của mình.
Ông quyết định đưa vốn kiến thức dành dụm cả cuộc đời để có thể đến gần hơn với nhiều người.
Được biết trong mùa dịch bệnh như thế này, ông đã giảng dạy về kỹ năng sống, văn hóa ứng xử giao tiếp.
Dạy nhạc, dạy vẽ trực tuyến, hoàn toàn không chút thù lao mà ông gọi đó là từ thiện trí tuệ.
Hãy cùng tiểu mục Sống đẹp ngày hôm nay gặp gỡ với tiến sĩ Mỹ học Thế Hùng.
Để hiểu rõ hơn về sứ mệnh lan tỏa cái đẹp trong cuộc sống. Từ năm 2000.
Sau đến nay, tiến sĩ Mỹ học Thế Hùng, nguyên giảng viên trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn.
Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Văn hóa Quốc tế, đã quyết định làm một chương trình mang tên Từ thiện trí tuệ.
Với mục tiêu tặng 1.500 cuộc thuyết trình miễn phí cho tất cả các trường học, cơ quan, đơn vị trong cả nước.
Về kỹ năng giao tiếp, văn hóa ứng xử.
Tôi đã họp báo là từ thiện.
1.000 cuộc nói không lấy tiền.
Tôi là nhà giáo, làm tiến sĩ.
Tôi tặng trí tuệ.
Cái đó mới quan trọng.
Tôi trang bị cho các em học sinh về là văn hóa giao tiếp, về kỹ năng sống.
Trang bị thầy cô giáo về kỹ năng giảng dạy cho nó hay, cho tốt.
Trang bị cho các doanh nhân là văn hóa doanh nghiệp, làm sao chăm sóc khách hàng tốt.
Ứng xử thế nào để khách hàng là bạn ta, để giàu có.
Thì tôi là người khai mở, nó gọi là vốn sống, tri thức sống hay gọi là kỹ năng sống cho xã hội.
Và tôi tặng.
1.000 cuộc, em tưởng tượng như thế.
Nếu tính ra tiền rất cao.
Và tôi thực hiện xong rồi.
Những quyết định, những suy nghĩ của tiến sĩ Thế Hùng đã khiến cho nhiều người bất ngờ và trân trọng.
Không chỉ bày tỏ tình cảm, sự mến mộ thông qua mạng xã hội.
Nhiều người còn trực tiếp nhắn tin và gọi điện cho ông.
Em cảm thấy tiến sĩ Thế Hùng có rất là nhiều đóng góp cho Việt Nam.
Em cảm thấy rất là khâm phục ông.
Và ông là một tấm gương.
Để đáng học hỏi và cần noi theo.
Tôi cũng được biết là trong mùa dịch này ông mở rất là nhiều lớp dạy online miễn phí.
Tôi cũng rất là cảm động và tôi cũng đang tham gia cái lớp học đấy ạ.
Tôi cũng mong là ông sẽ lan tỏa được nhiều cái tình yêu thương này đến cho tất cả mọi người.
Được biết cả gia đình đều ủng hộ kế hoạch từ thiện của ông.
Kể từ khi dịch bệnh COVID-19 bùng phát.
Những kế hoạch của tiến sĩ Thế Hùng đều phải thay đổi phương thức hoạt động trên nền tảng trực tuyến.
Ông cũng dự định sẽ đăng ký bản quyền dự án từ thiện trí tuệ.
Vì là đầu tiên xuất hiện ở Việt Nam.
Không chỉ có những đóng góp tích cực cho cộng đồng.
Mùa dịch bệnh như thế này, tiến sĩ Mỹ học Thế Hùng.
Luôn tuân thủ chặt chẽ quy định 5K của Bộ Y tế trong phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Và hàng ngày, ông vẫn cặm cụi, đam mê vẽ tranh và dạy vẽ cho mọi đối tượng.
Mà không đòi hỏi một chút thủ lao.
Tôi dồn toàn bộ thời gian và năng lượng vào làm việc sáng tác.
Bây giờ chỉ vẽ thôi.
Ngày tôi vẽ 6-7 tiếng.
Có khi say vẽ từ 8 giờ sáng đến 8 giờ sáng, 8 giờ tối.
Vẽ là có cơn có ngày lại nghỉ.
Tóm lại là làm việc hết mình.
Và tôi bắt cái kỷ luật của tôi là phải làm việc.
Bởi vì tôi còn sức khỏe.
Mai kia tôi không vẽ nữa.
Thì tôi vẽ còn tôi năm 75 tuổi.
Năm 85 bắt đầu yếu rồi.
Lúc đó là ngồi uống cà phê.
Thì tôi có hàng nghìn bức tranh.
Hàng nghìn bức tranh đẹp cỡ lớn đấy, 1 mét trở lên đấy.
Cái đó là gia tài.
Bây giờ còn khỏe trẻ.
Con đang minh mẫn.
Mình học đại học tử tế mỹ thuật ra không vẽ phí vô cùng.
Những lúc rảnh rỗi, tiến sĩ Thế Hùng lại làm thơ, sáng tác nhạc, viết sách.
Ông đã in 22 đầu sách, 6 tập thơ.
Trong đó có nhiều bài được vào những tập thơ danh giá.
Bên cạnh đó, ông cũng đã sáng tác 150 ca khúc.
Có nhiều bài hát nổi tiếng được ca sĩ tên tuổi đưa vào album.
Như Em có về Tam Cốc quê tôi, Mùa xuân.
Với tranh, Thế Hùng miệt mài vẽ được hơn 500 bức.
Có nhiều tranh đã được chọn trong tuyển tập mỹ thuật thủ đô Hà Nội thế kỷ 20.
Và nằm trong bộ sưu tập của các đại sứ quán Italia, Hà Lan, Pháp.
Tất cả những thành công đó chính là nguồn năng lượng tiếp thêm sức mạnh cho tiến sĩ Thế Hùng.
Trong hành trình từ thiện trí tuệ của mình mà ông đã dày công xây dựng trong suốt 6 năm qua.
Và câu chuyện sống đẹp từ thiện trí tuệ vừa rồi cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới sáng.
cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại